Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định. Đột nhập vào nhà hàng xóm trộm cắp tiền vàng với tổng giá trị tài sản khoảng 150 triệu đồng, đối tượng Nguyễn Thanh Trình sinh năm 1992 vừa bị công an thị xã Nghi Sơn của tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang. Trước đó thì công an thị xã Nghi Sơn nhận được tin báo tại gia đình anh Nghi ở xã Nghi Sơn đã bị kẻ gian cậy cửa đột nhập vào nhà trộm cắp 1,9 cây vàng, 4 con 9, 45 triệu đồng tiền mặt, tổng giá trị tài sản gần 150 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã điều tra làm rõ và xác định Nguyễn Thanh Trình là hàng xóm của anh Y, chính là thủ phạm của vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Hiện công an thị xã Nghi Sơn đã thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại và tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, cơn sốt đất liên tục ở nhiều địa phương nước ta trong thời gian vừa qua đã ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình phát triển kinh tế xã hội ở nhiều nơi.
Lợi dụng sức nóng của thị trường nhà đất, không ít nhóm đối tượng đã có hành vi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nhằm chiếm đoạt hàng tỷ đồng của người dân.
Một vụ việc vừa được phát hiện theo dõi nhiều ngày tại tỉnh Quảng Bình, nơi các hoạt động mua bán bất động sản đang diễn ra sôi động trong thời gian vừa qua.

Đối tượng Phương gửi cho văn bản thông báo thuế của Cục Thuế tỉnh Quảng Bình với số tiền cần phải đưa thêm cho Phương là hơn 900 triệu đồng để Phương đứng ra nộp thuế giúp ông Quyết. Gặp cô Phương thì cô bảo là cô là quen tất cả các sếp ở thành phố rồi các sếp ở Sở Tài nguyên đi làm là làm gì ở đâu và đi đâu là gần như là nó biết hoàn toàn, vì kể cả mình mà đi theo nó là vẫn cứ thấy là đúng, nên là làm cho là không thể nào mà không tin được.
Sau đó, với sự tin tưởng, ông Quyết đã chuyển cho Phạm Thị Thu Phương nhiều lần, tổng số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Tuy nhiên chưa dừng lại ở đó, Phương tiếp tục yêu cầu ông Quyết phải chuyển đủ thêm 1 tỷ đồng nữa mới bàn giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quá trình điều tra, Phạm Thị Thu Phương khai nhận giấy chứng nhận quyền sử dụng.
Đất mang tên ông Đặng Văn Quyết là do Phương làm giả, đặt trên mạng xã hội để đưa cho ông Quyết nhằm mục đích tạo lòng tin, chiếm đoạt số tiền hơn 1,19 tỷ đồng của ông Quyết.

Kết quả điều tra bước đầu cho thấy.